19 tháng 7, Hội Phụ nữ đã phối hợp với Đoàn Thanh niên cơ sở phía Nam, Tổng cục Chính trị, Bộ Công an tổ chức thăm hỏi bà mẹ Việt Nam anh hùng và dâng hương tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ tại đền tưởng niệm Bến Dược, Củ Chi, thành phố Hồ Chí Minh.
Đoàn đã đến thăm hỏi sức khỏe, động viên tinh thần và trao quà cho bà mẹ Việt Nam anh hùng Nguyễn Thị Chiều, 87 tuổi, ở xã Phú Mỹ Hưng, huyện Củ Chi, thành phố Hồ Chí Minh.
Đây là tình cảm, tấm lòng của lực lượng công an nhân dân trước sự hy sinh cao cả của các mẹ để đất nước được hòa bình, độc lập, thống nhất và cũng là dịp để cán bộ chiến sĩ thể hiện truyền thống yêu nước, đạo lý uống nước nhớ nguồn, đồng thời là bài học giáo dục chính trị tư tưởng quan trọng để các thế hệ lực lượng công an nhân dân học tập, phấn đấu hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ giữ gìn hòa bình, an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội của đất nước. Cũng không.
Vâng, chiến tranh đã qua đi, đất nước hòa bình.
Nhưng những đau thương mất mát mà chiến tranh để lại thì không gì có thể bù lấp được, và chúng ta chỉ biết tưởng nhớ những người đã khuất hay là những người đã bị thương trong cuộc chiến tranh bằng lòng biết ơn, sự kính trọng lớn lao. Và đặc biệt là cứ đến ngày 27 tháng 7 thì sự tri ân đó lại càng được thể hiện một cách rất sâu sắc và cụ thể.
Vâng, và cùng với nhiều hoạt động thiết thực kỷ niệm 69 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ, Bệnh viện 198 Bộ Công an đã tổ chức khám và cấp phát thuốc miễn phí cho các đối tượng chính sách và người có hoàn cảnh khó khăn tại xã Dũng Liệt, huyện Yên Phong, tỉnh.
Bắc Ninh. Chương trình khám sức khỏe được tổ chức với mong muốn phát huy truyền thống uống nước nhớ nguồn, đẩy mạnh phong trào đền ơn đáp nghĩa cho các gia đình liệt sĩ và các đồng chí thương bệnh binh.
Là thương binh hạng 1 trên 4, phải đi lại bằng xe lăn, ông Nguyễn Duy Quang rất vui và cảm động khi được các y bác sĩ của Bệnh viện 198 ân cần thăm hỏi và cõng đến từng phòng khám bệnh.
Bệnh viện 198 về khám nói chung là các phòng khám là cũng là đầy đủ.
Đối với những người thương binh như chúng tôi, các y tá, bác sĩ khám rất tận tình, nhiệt tình đưa tôi tận phòng khám, nói chung là rất đầy đủ.
Ngay từ sáng sớm, trạm y tế xã Dũng Liệt đã đông kín người đến khám.
Ai cũng háo hức chờ đợi.
Những lời hỏi thăm, động viên và cả hướng dẫn cách chăm sóc sức khỏe cho từng người của các cán bộ, đội ngũ y bác sĩ bệnh viện 198.
Đã thực sự làm cho bà con tin tưởng.
Chúng tôi cũng thấy rất phấn khởi.
Chúng tôi không phải đi xa mà lại được khám miễn phí ở đây thì chúng tôi thấy phấn khởi lắm.
Cũng mong rằng là vì là từ tuổi chúng tôi thì cũng chẳng còn là bao nhiêu nữa.
Thế thì cũng mong rằng là lại có những cái dịp ngày 27 tháng 7 thì hàng năm về sau thì cũng mong quan tâm như thế này cho đến các cụ.
Tham gia chương trình khám bệnh và cấp phát thuốc miễn phí của bệnh viện.
198 đã có gần 300 đối tượng là thương bệnh binh, thân nhân liệt sĩ, gia đình người có công trên địa bàn xã.
Người có hoàn cảnh khó khăn được các bác sĩ tư vấn, thăm khám tổng quan như kiểm tra nội khoa, ngoại khoa, siêu âm, điện tim và các xét nghiệm sinh lý cần thiết.
Chăm sóc sức khỏe cho người có công cách mạng đó là trách nhiệm của toàn xã hội và nhất là lực lượng công an.
Và bệnh viện 8 hàng năm sẽ cử nhiều đoàn và đi các nơi trên tất cả các miền vùng, nơi nào khó khăn, nơi nào có điều kiện thì tôi sẽ đến khám sức khỏe cho bà con.
Để nâng uy tín và của bệnh viện cũng như của ngành công an phục vụ nhân dân.
Chương trình khám và cấp phát thuốc miễn phí tại xã Dũng Liệt, huyện Yên Phong, tỉnh Bắc Ninh thực sự là chương trình ý nghĩa nhân văn sâu sắc.
Thể hiện đạo lý uống nước nhớ nguồn và tấm lòng tri ân của các y bác sĩ bệnh viện 198, đồng thời xây dựng hình ảnh đẹp về người chiến sĩ công an trong lòng dân.
Trải qua 5 năm xây dựng, chiến đấu và trưởng thành, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy thành phố Đà Nẵng.
Đã khẳng định được vai trò nòng cốt trên các mặt trận phòng chống giặc lửa, góp phần bảo vệ an ninh chính trị, đảm bảo trật tự an toàn xã hội trên địa bàn thành phố.
Trước những nỗ lực và thành quả đó, Cảnh sát phòng cháy chữa cháy Đà Nẵng đã vinh dự được Chủ tịch nước trao tặng huân chương Bảo vệ Tổ quốc hạng 3.
Lễ đón nhận được tổ chức vào chiều qua, đến dự có đồng chí Thiếu tướng Đỗ Ngọc Cẩn, Phó Tổng cục trưởng Tổng cục Chính trị Công an Nhân dân.
Thiếu tướng Đoàn Việt Mạnh, Cục trưởng Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ, cùng các đồng chí lãnh đạo Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng.
Trong 5 năm qua, Cảnh sát phòng cháy chữa cháy thành phố Đà Nẵng đã làm tốt chức năng tham mưu cho cấp ủy Đảng, chính quyền.
Ban hành các văn bản chỉ đạo, lãnh đạo về công tác phòng cháy chữa cháy, cứu nạn cứu hộ.
Nhiều mô hình phong trào như cụm dân cư an toàn về phòng cháy chữa cháy, khu chung cư an toàn về phòng cháy chữa cháy được xây dựng.
Tất cả những điều này đã góp phần tạo điều kiện thuận lợi cho việc tổ chức thực hiện các biện pháp phòng ngừa và phối hợp triển khai lực lượng chữa cháy.
Trong những năm vừa qua, có tới 70% sự cố cháy nổ được quần chúng nhân dân giải quyết kịp thời tại chỗ. Vấn đề quan trọng nhất là qua 5 năm xây dựng thì lực lượng.

trong những năm vừa qua có tới bảy mươi sự cố cháy nổ được quần cháy chạy cháy được quần cháy chạy

trong những năm vừa qua có tới bảy mươi sự cố cháy nổ được quần chú nhân dân giải quyết kịp thời tại chỗ

Tội phạm mua bán người giai đoạn 2016-2020 và 6 tháng đầu năm 2016. Chỉ tính riêng 6 tháng đầu năm 2016, trên địa bàn tỉnh Sơn La đã phát hiện khởi tố 9 vụ, 19 bị can, lừa 15 nạn nhân bán sang Trung Quốc, tăng 5 vụ, 13 đối tượng, 9 nạn nhân so với cùng kỳ năm 2015.
Trong đó giải cứu thành công 10 nạn nhân đang trên đường bị đưa đi bán, hai nạn nhân tự trở về đến trình báo tại cơ quan công an.
Đoàn kiểm tra đã ghi nhận, biểu dương kết quả của Ban chỉ đạo 2968 và các ban thành viên đã đạt được trong thời gian qua, đồng thời yêu cầu trong thời gian tới.
Công an tỉnh Sơn La tiếp tục tham mưu cho Ủy ban nhân dân tỉnh và Ban chỉ đạo 2968 tỉnh đề ra các kế hoạch, giải pháp phù hợp trong phòng ngừa đấu tranh với tội phạm mua bán người.
Tiếp tục thực hiện có hiệu quả các đề án thuộc chương trình 130 của Chính phủ và thực hiện có hiệu quả ba hiệp định về phối hợp phòng chống mua bán người giữa Việt Nam với các nước Trung Quốc, Lào, Campuchia.
Chương trình xin được tiếp tục với các tin tức.

Trong số rất nhiều trường hợp bị biến chứng nặng nề khi làm đẹp tại các cơ sở chui.
Trao đổi với Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Tài Sơn, chủ nhiệm khoa phẫu thuật hàm mặt và tạo hình Bệnh viện Trung ương Quân đội 108, chúng tôi được biết nguyên nhân gây ra những biến chứng trên.
trao đổi với phó giáo sư tiến sĩ tiến sĩ tiến sĩ tiến sĩ tiến sĩ tiến sĩ tiến sĩ tiến sĩ tiến sĩ tiến sĩ tiến sĩ tiến sĩ tiến sĩ tiến sĩ tiến sĩ tiến sĩ tiến sĩ tiến sĩ tiến sĩ tiến sĩ tiến sĩ tiến sĩ tiến sĩ tiến sĩ tiến sĩ tiến sĩ tiến sĩ tiến sĩ tiến sĩ tiến sĩ tiến sĩ tiến sĩ tiến sĩ tiến sĩ tiến sĩ tiến sĩ tiến sĩ tiến sĩ tiến sĩ tiến sĩ tiến sĩ tiến sĩ tiến sĩ tiến sĩ tiến sĩ tiến sĩ tiến sĩ tiến sĩ tiến sĩ tiến sĩ tiến sĩ tiến sĩ tiến
Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Tài Sơn cùng các đồng nghiệp đã khắc phục hậu quả.
Thậm chí cấp cứu cho rất nhiều trường hợp gặp biến chứng do sử dụng các chất làm đầy không rõ nguồn gốc.
Nguyên nhân gây biến chứng. Biến chứng thứ nhất là người ta có thể được tiêm vào mạch máu.
Tiêm vào mạch máu thì nó rất là nguy hiểm.
Tiêm quanh vùng mắt, vùng mũi có thể dẫn đến cái biến chứng mù mắt.
Tại vì cái hạt gel rất là nhỏ ở trong cái chất làm đầy.
Nó có thể di chuyển trên mạch máu, nó đi vào những mạch máu nhỏ.
Nhất là những mạch máu nó nuôi cái giác mạc, nó nuôi cái hậu nhãn cầu.
Nó bị tắc, thế làm mù mù mắt.
Chưa kể bơm vào thần kinh rồi cũng gây tê liệt.
Và nhất là tiêm sát da thì nó gây ra cái hoại tử da.
Làm đẹp từ các cơ sở không được cấp phép, không có chức năng phẫu thuật thẩm mỹ.
Hoặc sử dụng các chất làm đầy không rõ nguồn gốc như hiện nay.
Thường dẫn đến hậu quả gương mặt bị méo mó, biến dạng, nhiễm trùng.
Thậm chí hoại tử, phải cắt bỏ một phần cơ thể.
Các chuyên gia cũng hết sức khó khăn để tìm ra phương pháp điều trị thích hợp.
Và để gương mặt được trở lại nguyên trạng gần như là điều không thể thực hiện.
Vâng, sau khi theo dõi đoạn băng vừa rồi thì tôi thắc mắc là không hiểu cái chất làm đầy mà phóng sự vừa rồi vừa nêu.
Thì nó gồm những loại chất gì?
Và tại sao khi đã chọn thẩm mỹ thì mọi người lại không chọn những cơ sở uy tín để làm?
Để đến lúc đẹp thì không thấy, lại thấy xấu hơn, thậm chí là ảnh hưởng nặng nề đến sức khỏe.
Chất làm đầy mà mọi người hay tiêm có tên gọi là filler.
Và việc tiêm chất này thì đang là xu hướng thẩm mỹ hiện nay.
Thay thế cho việc phẫu thuật dao kéo.
Nhưng một số hình ảnh mà chúng ta vừa theo dõi vừa rồi là do tiêm chất làm đầy không rõ nguồn gốc.
Vậy thì tác hại của việc tiêm chất làm đầy không rõ nguồn gốc cụ thể là như thế nào?
Và làm thế nào để thực hiện dịch vụ này một cách an toàn và đảm bảo nhất?
Xin mời quý vị tiếp tục theo dõi phóng sự.
Filler là chất làm đầy có hoạt chất sinh học được phép sử dụng.
Chất này được tiêm vào dưới da và sẽ làm phẳng da.
Hay tăng thể tích của một bộ phận nào đó trong thời gian ngắn.
Vì thế, chất này thường được sử dụng để căng da mặt, tiêm mũi, môi, cằm.
Các chất làm đầy được Bộ Y tế cấp phép hiện nay là.
Có quy cách đóng gói trong xi lanh dung tích 1 cc.
Hiện nay, vì lợi nhuận, nhiều cơ sở làm đẹp sử dụng các chất tiêm để làm đầy.
Trôi nổi không rõ nguồn gốc.
Khi tiêm vào cơ thể có thể gây đông cứng, vón cục.
Trong trường hợp này sẽ rất khó khăn xác định phương pháp điều trị phù hợp để khắc phục hậu quả.
Filler, phẫu thuật làm đẹp, rồi là chăm sóc da thì đều phải làm ở những cái cơ sở có giấy phép hành nghề, và cái người làm ở cơ sở ấy phải có chứng chỉ hành nghề nữa thì mới được hoạt động hành nghề. Thứ hai nữa là không phải tất cả những cái trường hợp nào mình cũng thể dùng filler được. Filler thì không bao giờ tiêm với số lượng nhiều.
Tiêm cái số lượng nhiều thì thường nó có thể là tăng thể tích cái khu vực ấy nhất thời.
Nhưng nó để lại cái hậu quả là nó không thể nào tiêu được.
Nó sẽ tự tạo thành một cái vỏ bọc xung quanh như cái bao sơ ấy.
Và chính cái chất đấy thì sau này nó sẽ làm biến dạng cái vùng mà mình tiêm vào.
Hiện nay trên cả nước, cơ sở chăm sóc sắc đẹp mọc lên như nấm.
Đặc biệt ở các thành phố lớn.
Tuy nhiên, số cơ sở được cấp phép phẫu thuật thẩm mỹ không nhiều.
Không ít cơ sở làm đẹp lén lút thực hiện các hoạt động phẫu thuật thẩm mỹ vượt quá chức năng cho phép.
Theo quy định, thủ thuật tiêm chất làm đầy môi phải được thực hiện tại phòng khám được cấp phép.
Và người thực hiện phải có chứng chỉ hành nghề đúng chuyên môn.
Rất là nhiều người dân bị nhầm lẫn giữa cơ sở phẫu thuật thẩm mỹ được cấp phép.
Và những cái spa thẩm mỹ viện không có chức năng phẫu thuật thẩm mỹ.
Điều này cũng do bị nhầm lẫn cho nên điều này đã gây một số những hậu quả đáng tiếc khi người dân sử dụng dịch vụ phẫu thuật thẩm mỹ.
Cách nhận biết thì hết sức đơn giản.
Thứ nhất, với một cơ sở phẫu thuật thẩm mỹ là phải được Sở Y tế cấp phép.
Trên biển hiệu phải có số giấy phép cơ sở, có thời gian hoạt động, có bác sĩ và có chứng chỉ hành nghề của bác sĩ.
Thứ hai nữa là với cơ sở phẫu thuật thẩm mỹ đã được cấp phép.
Chúng tôi có đăng tải toàn bộ các thông tin danh sách các cơ sở trên website của Sở Y tế.
Thứ ba, đối với Sở Y tế thì có số điện thoại đường dây nóng của Sở Y tế được đăng tải công khai ở các cơ sở khám bệnh chữa bệnh.
Để người dân có thể tìm hiểu và cung cấp các dịch vụ y tế.
Chúng tôi nghĩ rằng với cách cung cấp như vậy thì người dân hoàn toàn có thể nhận biết được các cơ sở thẩm mỹ đủ điều kiện và sử dụng dịch vụ đúng theo cái nhu cầu của mình.
Làm đẹp là một nhu cầu thiết thân, chính đáng của nhiều người.
Tuy nhiên, trước những chất tiêm không rõ nguồn gốc.
Nặng hơn. Nhiều ý kiến cho rằng việc tăng nặng mức xử phạt như vậy sẽ giúp tăng tính răn đe, đồng thời hạn chế được số vụ tai nạn giao thông đáng tiếc có thể xảy ra.
Báo Công an Nhân dân phân tích rõ, Nghị định 46 quy định việc vượt đèn vàng sẽ bị phạt như vượt đèn đỏ.
Như vậy, mức xử phạt đối với hành vi vượt đèn vàng và đèn đỏ sẽ từ 1,2 đến 2 triệu đồng đối với ô tô.
Đến 400.000 đồng đối với xe mô tô.
Xe gắn máy, xe máy điện và các loại xe tương tự xe gắn máy.
Theo Cục Cảnh sát Giao thông, nếu cố tình vượt đèn vàng, hậu quả xảy ra sẽ nghiêm trọng khi tốc độ di chuyển của các phương tiện cố vượt đang tăng rất cao và xung đột với dòng phương tiện được phép di chuyển.
Ngoài ra, nhiều hành vi vi phạm luật giao thông đường bộ cũng được xem xét tăng nặng mức hình phạt.
Về phần mình, các doanh nghiệp vận tải và người tham gia giao thông cũng có những băn khoăn của riêng mình xoay quanh nghị định này.
Tất cả sẽ có trên báo Công an Nhân dân số ra ngày hôm nay.
Theo đó, Thủ tướng Chính phủ yêu cầu.
Bộ Giao thông Vận tải tổ chức ra soát, điều chỉnh lại quy hoạch chi tiết tuyến vận tải hành khách cố định bằng xe ô tô giữa Hà Nội và Hải Phòng.
Công bố công khai trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Chỉ đạo Tổng cục Đường bộ Việt Nam phối hợp với các sở giao thông vận tải thí điểm tổ chức điều hành tập trung theo lộ trình, lịch trình được công bố.
Bộ Công an.
Chỉ đạo các đơn vị nghiệp vụ và công an các địa phương trên tuyến quốc lộ 5 và tuyến cao tốc Hà Nội - Hải Phòng.
Chủ động phòng ngừa, rà soát, xử lý các băng nhóm có dấu hiệu bảo kê, những đối tượng có hành vi đe dọa, cố ý gây thương tích cho các lái xe và phụ xe, gây rối trật tự công cộng.
Kiên quyết xử lý với các lái xe vi phạm nồng độ cồn, sử dụng chất ma túy, vi phạm tốc độ, chở quá số người quy định.
Chỉ đạo công an các địa phương tăng cường công tác kiểm tra giám sát và xử lý nghiêm cá nhân đơn vị còn để xảy ra vi phạm và mất trật tự an toàn giao thông trên địa bàn.
Hoặc lĩnh vực được phân công quản lý xử lý theo quy định của pháp luật đối với các hành vi ném đá vào các phương tiện lưu thông trên tuyến cao tốc Hà Nội - Hải Phòng.
Tuần tra kiểm soát, phát hiện và xử lý nghiêm các phương tiện lưu thông vào các tuyến đường dân sinh, đường địa phương trái quy định.
Ủy ban Nhân dân các tỉnh, thành phố Hà Nội, Hải Phòng, Hưng Yên, Hải Dương phối hợp với Bộ Giao thông Vận tải tăng cường kiểm tra việc thực hiện quy định của pháp luật về kinh doanh và điều kiện kinh doanh vận tải bằng xe ô tô.
Chỉ đạo Sở Giao thông Vận tải tăng cường công tác quản lý đối với các bến xe, quy hoạch mạng lưới tuyến, xử lý các phương tiện vi phạm, nhất là xe dù, xe chạy vượt tuyến, đón trả khách sai quy định và các hành vi vi phạm khác.
Đình chỉ khai thác tuyến, đình chỉ hoạt động có thời hạn, thu hồi biển hiệu, phù hiệu hoặc thu hồi giấy phép kinh doanh theo quy định của pháp luật về kinh doanh vận tải đối với các doanh nghiệp có nhiều vi phạm trong quản lý vận tải.
Ủy ban An toàn giao thông quốc gia đôn đốc các bộ ngành địa phương thực hiện các quy định của pháp luật về trật tự an toàn giao thông trong hoạt động vận tải hành khách trên tuyến quốc lộ 5 và tuyến cao tốc Hà Nội - Hải Phòng.
Thưa quý vị, sau khi ANTV có phóng sự phản ánh.
Tình hình lộn xộn, mất an ninh trật tự khu vực cảng Lý Sơn, Quảng Ngãi.
Ngày 19 tháng 7, huyện Lý Sơn, Quảng Ngãi đã tiến hành giải tỏa một số khu vực thuộc địa bàn của xã và thu giữ một số bảng hiệu, các phương tiện xe đẩy để buôn bán, bàn ghế, vật liệu xây dựng của một số hộ dân kinh doanh lấn chiếm lòng lề đường.
Tại các khu vực cầu cảng và dọc tuyến đường bờ kè Đông Nam đảo huyện Lý Sơn, thực trạng người dân lấn chiếm lòng lề đường để xây dựng lều quán, tập kết buôn bán trái phép hàng hóa để kinh doanh, đồ vật liệu xây dựng và đất sản xuất nông nghiệp ra lòng lề đường thường xuyên diễn ra.
Ảnh hưởng nghiêm trọng đến mỹ quan môi trường và có nguy cơ tiềm ẩn gây tai nạn giao thông. Thời gian tới, xã An Vĩnh và đơn vị chức năng sẽ thường xuyên ra quân giải tỏa nhằm chấn chỉnh, thiết lập lại trật tự hành lang an toàn giao thông và mỹ quan trên các tuyến đường, đặc biệt là khu vực cảng Lý Sơn, nhằm hạn chế nguy cơ tiềm ẩn gây tai nạn giao thông cho người dân.
Theo báo cáo của Ban An toàn Giao thông tỉnh Quảng Ninh, 6 tháng đầu năm, tỉnh Quảng Ninh đã cơ bản giải quyết được tình trạng xe vận tải đường dài chở hàng quá tải, cơi nới thành thùng.
Song để tránh tình trạng này tái diễn, lực lượng cảnh sát giao thông của tỉnh Quảng Ninh vẫn đang tiếp tục tăng cường công tác kiểm soát tải trọng phương tiện trên địa bàn tỉnh.
Gần 1.000 trường hợp phương tiện chở quá tải, thay đổi kích thước thành thùng xe bị xử phạt với số tiền lên đến gần 2 tỷ.
Đó là con số thống kê của lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Quảng Ninh trong 6 tháng đầu năm 2015.